Để chúng ta có được những sự kết nối mới, chia sẻ mới và đặc biệt là nghệ sĩ.
Sẽ có một cái kênh riêng của bản thân mình để chia sẻ những điều tâm huyết nhất.
ở trong nghề dành cho tất cả quý vị khán giả. Xin cảm ơn.
Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Còn bây giờ Thu Thúy xin mời quý vị quay trở lại trường quay Hà Nội.
Cùng với hai biên tập viên Huyền Trang và Phương Thảo.
xin được cảm ơn biên tập viên thu thúy với những chia sẻ vừa rồi

Tại sao xây dựng nhà trái phép lại dễ dàng như vậy?
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trên đây thì cũng chỉ là đại diện của một vài công trình.
Trong số rất là nhiều những cái công trình bị xây dựng không phép đã và đang diễn ra khá là phổ biến.
Ở nhiều địa phương trên cả nước mà được các cơ quan báo chí phản ánh trong thời gian vừa qua.
Điều đáng nói, mặc dù bị phát hiện là xây dựng trái phép.
Thế nhưng không biết vì lý do gì mà không ít công trình nguy nga tráng lệ.
Đến nay vẫn đứng vững với thời gian.
Và thách thức dư luận. Vậy thì theo chị Phương Thảo, đâu là nguyên do?
Khiến cho tình trạng xây dựng không phép vẫn diễn ra dễ dàng như vậy?
Vâng, câu hỏi của chị Huyền Trang thì không biết là đang muốn tôi trở thành.
Một chuyên gia về kinh tế hay là xây dựng đây.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là với một cái việc mà xây dựng các cái công trình.
Không phép, sai phép như vậy thì rõ ràng là không phải có chuyện mà tự nhiên mà có đâu ạ.
Trở lại với cái câu chuyện đó là hàng chục căn nhà gỗ.
Ở khu vực di tích thắng cảnh quốc gia Hồ Tuyền Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Mà chúng tôi vừa đề cập trong ví dụ vừa rồi.
Thì rõ ràng là với việc xây dựng hàng ngày có rất là nhiều các cái phương tiện.
Thiết bị rồi là khoan ủi xây dựng đúng không ạ?
Tôi nghĩ là ai cũng có thể biết.
Thế nhưng tại sao việc này các cơ quan chức năng lại không biết?
Tại sao đến giờ 19 căn nhà gỗ sừng sững mọc lên với một cái diện tích đó là
Để tôi xem ạ, 456 m2 đúng không ạ? Sừng sững ở ven hồ.
Đến bây giờ các cơ quan chức năng mới biết.
Vậy thì rõ ràng tôi nghĩ là phải có câu chuyện áo gấm đi đêm ở đây.
Vâng, theo như tôi được biết thì vào đầu năm 2000.
Cũng tại dự án này, đơn vị chủ đầu tư đã cho san ủi mặt bằng, lấp đất xuống lòng hồ Tuyền Lâm.
Thuộc khu vực bảo vệ một của di tích thắng cảnh quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Rồi tại khu vực công viên công cộng thì chủ đầu tư cũng tiến hành san ủi đất.
Làm biến dạng địa hình hiện trạng, lấp khe tụ thủy.
Với các sai phạm nêu trên thì Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đã đình chỉ việc đào bới san gạt trái phép của chủ đầu tư.
Vậy mà lại xuất hiện loạt ngôi nhà gỗ ở ngay sát mép hồ.
Thì cũng không ngạc nhiên khi dư luận đặt ra câu hỏi là.
Phải chăng là đã có ai đó bật đèn xanh cho các hoạt động xây dựng trái phép này?
Vâng, câu hỏi của chị Trang thì tôi nghĩ là cũng đang là câu hỏi của rất là nhiều người.
Bản thân tôi thì cảm thấy khá là mâu thuẫn.
Mà tôi nghĩ là nhiều người cũng sẽ cảm thấy cái câu chuyện này hơi nực cười.
Bởi vì là với một cái sự việc mà tôi cũng vừa mới nêu đấy ạ.
Thì các cơ quan chức năng khi mà sự việc vỡ lở.
Mới nói là mình lúc này mới biết.
Và lúc đó thì họ mới đưa ra những cái khẳng định là sẽ xử lý cái sự việc này thật là nghiêm.
Mà tôi nghĩ rằng họ phải biết từ khi mà nó mới manh nha hình thành, đúng không ạ?
Và chúng ta cũng quay trở lại với câu chuyện ở Lâm Đồng.
Thì ngay cả cái đơn vị chức năng có nhiệm vụ là quản lý và bảo vệ các cái di tích.
Ở trên địa bàn của mình quản lý.
Đó là Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch của tỉnh Lâm Đồng.
Thì bây giờ cũng mới có đơn đề nghị đơn vị chủ đầu tư.
Đó là phải tháo rỡ các cái công trình xây sai phép.
Và hoàn nguyên lại khu vực theo đúng luật di sản.
Vâng, phải nói là khi dư luận lên tiếng thì đương nhiên là các cơ quan chức năng.
Phải vào cuộc để xử lý sai phạm rồi.
Nhưng mà chị có thể thấy đó là cả một sự lãng phí thời gian, công sức và tiền bạc.
Khi vừa mới xây xong thì đã bị phá đi như vậy.
Tôi nghĩ ở đây có lẽ đã có một sự giao kèo giữa chủ đầu tư và người quản lý.
Có khả năng là khi xây xong nếu mà không ai đụng chạm đến.
Thì cứ như thế thu hồi vốn và kiếm lời.
Còn nếu như chẳng may bị phát giác thì có lẽ là đành phải ngậm bồ hòn làm ngọt.
Nếu như xảy ra tình trạng này thì quả thật rất là nguy hiểm.
Vâng, đúng là như vậy.
Tôi nghĩ là cái người được hưởng lợi nhiều nhất ở đây và vô can nhất.
Chắc chắn không phải là chủ đầu tư hay là phía doanh nghiệp phải không ạ?
Mà ở đây đó là chính là cái thực trạng xây dựng trái phép hàng loạt các công trình.
Thì chúng ta thấy rằng nó cứ tiếp diễn thôi.
Và việc xử lý các cái sai phạm này thì chỉ là xử lý một phần.
Chứ không phải phần gốc.
Và cái việc mà giải quyết không đúng cái tận gốc của vấn đề như thế này.
Thì tôi nghĩ là sẽ còn nhiều những cái trường hợp như là ở Lâm Đồng sẽ xảy ra.
Vâng thưa quý vị, cứ sau mỗi vụ việc xây dựng trái phép được phát giác.
Thì chúng ta lại hy vọng rằng những sai phạm về đất đai, trật tự xây dựng.
Sẽ được chỉ đạo và xử lý nghiêm, dứt điểm.
Ngay từ khi ai đó đặt viên gạch đầu tiên, phải không quý vị và các bạn?
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình An ninh ngày mới cũng đã hết.